Hôm nay 14 tháng 5, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với Quỹ đầu tư và Phát triển thành phố Hà Nội.
Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị quỹ rà soát và đề xuất cơ chế về thủ tục hành chính để tạo thuận lợi cho đối tượng vay vốn, tăng tỷ lệ cho vay, phát huy hiệu quả sử dụng nguồn vốn.
Theo báo cáo, Quỹ đầu tư phát triển thành phố Hà Nội có nguồn vốn điều lệ là 5.000 tỷ đồng, vốn điều lệ thực có đến nay là trên 2.400 tỷ đồng.
Thời gian qua, quỹ đã phát huy vai trò về ứng vốn các dự án giải phóng mặt bằng, đất đấu giá, đất dịch vụ, các dự án nhà ở tái định cư, hạ tầng khu tái định cư.
Tại buổi làm việc, đặt câu hỏi nguồn vốn vay từ quỹ với lãi suất thấp, mà tại sao số vốn vẫn còn dư trên 2.000 tỷ đồng?
Đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu Ban Quản lý quỹ phải tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính, rà soát từng thủ tục hành chính.
Trên cơ sở đó, vừa chủ động đơn giản hóa theo thẩm quyền, vừa tham mưu kiến nghị thành phố tháo gỡ để tăng giải ngân nguồn vốn, hỗ trợ tích cực hơn cho sự phát triển kinh tế xã hội của thủ đô.
Bên cạnh đó, phải rà soát toàn diện các quy trình thẩm định hồ sơ cho vay để bịt các lỗ hổng về rủi ro, có nguy cơ gây thất thoát tài sản nhà nước, ngay cả đối với các dự án khởi nghiệp.